Nông dân thành phố Cần Thơ đã bước vào thu hoạch rộ vụ lúa thu đông năm 2019.
Năm nay nước lũ ở mức thấp hơn so với trung bình nhiều năm, tạo nhiều thuận lợi cho nông dân trong sản xuất.
Và tránh được áp lực phải thu hoạch lúa sớm để chạy lũ.
Nhờ chủ động thu hoạch lúa bằng máy gặt đập liên hợp, hầu hết diện tích lúa được thu hoạch kịp thời.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ cho biết.
Diện tích xuống giống vụ lúa thu đông năm 2019 được 64.248 hectare, đạt 108% so với kế hoạch.
Thấp hơn so với cùng kỳ năm ngoái gần 10 hectare và đã thu hoạch được trên 18 hectare.
Năng suất ước đạt 50 tạ trên một hectare. Hầu hết các diện tích lúa đều được thu hoạch bằng máy gặt đập liên hợp.
Hiện tại Cần Thơ có 789 máy gặt đập liên hợp và 1.300 lò sấy.
Đáp ứng cắt gặt 100% diện tích lúa thu đông.
Với cơ chế phối hợp liên vùng.
Khâu cắt gặt đã được cơ giới hóa hoàn toàn.
Đến vụ thu hoạch lúa, có nhiều máy gặt đập liên hợp từ các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đến làm dịch vụ.
Khi các tỉnh có vụ thu hoạch lúa không trùng thời điểm với Cần Thơ.